Trước sự xuất hiện ổ dịch cúm gia cầm Ah5N6 trên đàn gà 200 con của một hộ chăn nuôi ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Trị đã tập trung triển khai các biện pháp tiêu hủy cũng như chủ động phòng chống dịch bệnh như phun hóa chất tiêu độc, khử trùng, tiêm phòng nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên diện rộng. Theo Chi cục.

Vùng có dịch, vùng trọng điểm và vùng có nguy cơ cao. Trước những diễn biến về dịch cúm AH5N6 đang xảy ra trên địa bàn, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp để tháo gỡ khó khăn trong phòng chống dịch, tránh thiệt hại về kinh tế cho người chăn nuôi.